hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xíu để đưa ba phụ nữ Việt Nam vượt biên trái phép sang Trung Quốc và thực hiện hành vi mua bán người. Cảnh đã cấu kết cùng Xíu bán và ép buộc ba người phụ nữ này lấy chồng ngoài ý muốn. Trong đó.
Cảnh đã nhận được 10.000 nhân dân tệ. Sau khi ở với Xíu và làm việc tại Quảng Đông, Trung Quốc khoảng 2 tháng, Cảnh xin Xíu quay về Việt Nam để giải quyết việc gia đình. Cho đến ngày 5 tháng 1 năm 2020, một nạn nhân bỏ trốn về Việt Nam và đã trình báo với công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng về việc đã bị Cảnh lừa bán sang Trung Quốc.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản ở các nhà cao tầng trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, đối tượng là Võ Xuân Phong, 26 tuổi, vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước bắt và khám xét nơi ở.
Trước đó vào dạng sáng ngày 19 tháng 7, ngôi nhà của gia đình chị Phan Thị Hiếu ở thành phố Đồng Xoài.
Đã bị kẻ gian đột nhập vào trộm tài sản. Đối tượng bị người nhà phát hiện nên đã vùng chạy thoát. Kiểm tra tài sản, gia đình chị Hiếu phát hiện mất 4 chiếc điện thoại các loại và số tiền hơn 13 triệu đồng cùng nhiều ngoại tệ.
Tiếp nhận tin báo vụ trộm, công an thành phố Đồng Xoài đã nhanh chóng vào cuộc tiến hành các biện pháp điều tra truy xét.
Cho đến ngày 22 tháng 7, công an thành phố Đồng Xoài đã xác định đối tượng Võ Xuân Phong là thủ phạm đã gây ra vụ trộm tại ngôi nhà của gia đình chị Phan Thị Hiếu.
Công an thành phố Đồng Xoài đã tiến hành bắt giữ và khám xét nơi ở của Võ Xuân Phong.
Bước đầu, Võ Xuân Phong khai nhận trước đó còn gây ra một vụ trộm cắp tài sản khác tại một ngôi nhà cao tầng tại phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, ba đối tượng là Vương Kiếm Hiệp, Phạm Hoàng Trung và Trần Thị Tâm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Vương Kiếm Hiệp thu giữ số tiền hơn 100 triệu đồng, nhiều mẫu giấy vay tiền kèm theo.

Thu giữ xác định từ đầu năm 2019 cho đến nay, Hiệp đã cho vay số tiền 2,6 tỷ đồng, thu lợi bất chính 1,4 tỷ đồng và Tâm đã cho vay 150 triệu đồng, thu lợi bất chính gần 200 triệu đồng.
Phạm Hoàng Trung được Hiệp thuê từ tháng 5 năm 2020 để đòi và thu tiền nợ của những người đã vay tiền với lãi suất cao.
Trung đã giúp Hiệp thu tổng số tiền lãi hơn 40 triệu đồng và thu lợi bất chính gần 38 triệu đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Y tế thông báo có thêm 4 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Các trường hợp này đều được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không lây ra cộng đồng.
Ca bệnh số 409 là bệnh nhân nữ 37 tuổi, quốc tịch Philippines.
Ca bệnh số 410 là bệnh nhân nam 25 tuổi có địa chỉ tại tỉnh Hưng Yên.
Ca bệnh số 411 là bệnh nhân nữ 30 tuổi có địa chỉ tại Phú Thọ.
Ca bệnh 412, bệnh nhân nam 49 tuổi có địa chỉ tại Quảng Bình.
Cả ba bệnh nhân trên từ Liên bang Nga quá cảnh Belarus trên chuyến bay số hiệu VN 5062 về sân bay Vân Đồn vào ngày 17 tháng 7.
Và cho đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 412 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó đã có 365 trường hợp điều trị khỏi, còn 43 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Số ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 4 ca.
Và tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 18 giờ ngày hôm nay là 98 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.